Thưa quý vị khán giả, thông tin về tình hình dịch COVID-19, kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam đã có 760.801 bệnh nhân COVID-19 được khỏi bệnh, chiếm 91% tổng số ca mắc COVID-19. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 52 triệu liều. Tại Hà Nội, từ 6 giờ ngày 9 tháng 10 cho đến 6 giờ ngày 10 tháng 10, thành phố ghi nhận 7 ca mắc COVID-19 đã được cách ly. Trong đó thì sáng nay ghi nhận thêm 1 ca tại quận Hoàn Kiếm thuộc chùm ca liên quan đến bệnh viện Việt Đức.
Những ngày vừa qua, tỉnh Cà Mau đã tiếp nhận hàng nghìn người lao động làm việc và học tập tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh như Đồng Nai, Bình Dương di chuyển tự phát qua các cửa ngõ trở về tỉnh để tránh dịch.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Cà Mau từ tỉnh đến cơ sở đã kịp thời tham mưu đề xuất các giải pháp dốc toàn lực để đảm bảo an ninh trật tự, thực hiện tốt công tác phòng chống dịch tại các cửa ngõ và khu vực tạm cách ly người dân từ vùng dịch trở về.
Khu cách ly tập trung trường Trung học phổ thông Trần Văn Thời tại huyện Trần Văn Thời.
Tại đây đang cách ly gần 200 người dân lao động, học tập làm việc từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai trở về tỉnh để tránh dịch.
Để đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an thị trấn Trần Văn Thời đã chia ca tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ hàng ngày để bảo đảm an toàn tuyệt đối khu vực cách ly.
Công an thị trấn đã sắp xếp và bố trí lực lượng là đảm bảo an ninh trật tự các khu cách ly rất an toàn và đảm bảo.
Các cái điểm cách ly là mình sử dụng các cái trường học.
Trong trường học thì những cái điểm trường thì cái điều kiện mà vật chất nhiều lúc nó cũng còn khó khăn.
Cũng có một số ít bà con không đồng tình theo cái vấn đề mà cách ly tại chỗ, muốn đội về gia đình.
Nhiều lúc cũng có những cái ý kiến, nhưng qua đó thì lực lượng công an thị trấn phối hợp với các ban ngành đoàn thể cũng như các tổ trong khu cách ly.
Để vận động bà con. Hiện tại thì bà con thì ổn định.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, toàn huyện Trần Văn Thời có trên 3.000 người dân trở về quê được cách ly tại 31 khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Những ngày qua, với sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ, sự chỉ đạo sát sao của ban chỉ huy công an huyện.
Tình hình an ninh trật tự ở bên trong và bên ngoài ở các khu cách ly được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Lực lượng công an luôn có mặt, túc trực canh gác, bảo vệ nghiêm ngặt.
không để sử dụng các trường học
Xảy ra tình trạng người cách ly bỏ trốn, lây nhiễm chéo hoặc gây mất an ninh trật tự trong khu cách ly.
Ban chỉ huy công an huyện đã phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân xã thị trấn.
Để đảm bảo công tác an ninh trật tự tại khu cách ly.
Bên cạnh đó thì công an huyện đã ban hành quyết định thành lập ba tổ công tác.
Do ba đồng chí chỉ huy phụ trách từng địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự và giám sát cái việc cách ly của người dân tại các khu cách ly.
Tại huyện Đầm Dơi, mặc cho điều kiện thời tiết nắng hay mưa.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an huyện luôn xác định nhiệm vụ trọng tâm.
Là đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự tại các khu cách ly tập trung.
Thường trực để hỗ trợ lực lượng y tế thực hiện các hoạt động thăm khám bệnh.
Và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh có thể xảy ra.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối khu vực cách ly. Trong thời gian hiện nay thì tình hình mưa, thời tiết cũng hơi sức khắc nghiệt, nhưng mà song bên cạnh đó chúng tôi cũng phải đảm bảo trật tự là 24 trên.
Trật tự an toàn trong khu vực cách ly mà tạm thời này. Đồng thời thì tình hình chấp hành của bà con thì rất là nghiêm túc, rất là hiểu và thông cảm cho cái hoàn cảnh của bà con, là động lực để chúng tôi phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ được lãnh đạo trên giao. Trước những diễn biến phức tạp.
Dự kiến sẽ có nhiều công dân đăng ký về quê.
Vì vậy, các lực lượng tuyến đầu của tỉnh Cà Mau đang tiếp tục thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Nắm bắt thông tin, ra soát, báo cáo kịp thời danh sách.
Đối với những người di chuyển trở về từ các vùng dịch.
Để chủ động trong việc tiếp nhận người vào cơ sở cách ly.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cà Mau đã và đang quyết tâm cao.
Trong việc đảm bảo tuyệt đối an toàn các khu cách ly tập trung.
Góp phần thắng lợi trong cuộc chiến phòng chống covid mười chín.
Trong lúc thực hiện công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đã phát hiện 4 người mang quốc tịch Trung Quốc.
Không có giấy tờ tùy thân đang lẩn trốn trên một xe khách chạy hướng Bắc Nam.
Tổ cơ động liên ngành huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã kiểm tra xe khách lưu thông hướng Ninh Thuận vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có 5 hành khách đã tiến hành khai báo y tế.
Tại chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra trên xe.
Thì phát hiện bốn người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân.
Tổ công tác đã tiến hành bàn giao phương tiện và hành khách.
Cho công an huyện Tuy Phong để làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế Dương Xuân Nam, chú tỉnh Hà Tĩnh khai nhận.
Chở số hành khách trên từ huyện Quảng Sương, Thanh Hóa vào tỉnh Đồng Nai.
Với giá từ 600 đến 700 nghìn đồng một người.
Riêng đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận nhận số tiền.
Là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại Bình Thuận nói riêng.
Và cả nước nói chung đang diễn biến phức tạp.
Tại huyện Tuy Phong, qua xét nghiệm cộng đồng đã phát hiện 24 ca dương tính.
Chính quyền đang nỗ lực dập dịch, khoanh vùng không để lây lan dịch bệnh.
Việc phát hiện các trường hợp như trên là góp phần kiểm soát.
Các nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp.
Còn tại Hải Dương, công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Đang xác minh làm rõ hành vi của 5 trường hợp chống đối lăng mạ.
Xúc phạm lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Vào ngày 7 tháng 10, xe ô tô do Lương Kỳ Anh chú tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Chở theo 5 người qua chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang.
Tại đây, tổ công tác làm nhiệm vụ đề nghị 6 người xuất trình giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp PCR.
Trong các trường hợp trên chỉ có một hành khách là đủ điều kiện qua chốt.
Dù đã được tuyên truyền và giải thích nhưng 5 người không đủ điều kiện qua chốt.
Không những không chấp hành mà còn có hành vi chống đối và xúc phạm.
Lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Vụ việc đã làm ùn tắc giao thông và ảnh hưởng tới hoạt động kiểm soát người.
Và phương tiện tại khu vực chốt.
Ngay sau đó, công an huyện Bình Giang đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Đưa 5 người trên về trụ sở công an huyện để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ xây dựng một số hạng mục.
Tại dự án khu công nghiệp Nhân Cơ 5, 5 cán bộ ở huyện Đắk Lấp của tỉnh Đắk Nông.
Đã chi trả và hỗ trợ tiền đền bù không đúng với số tiền, gây tổng thiệt hại hơn 8,5 tỷ đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị cam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Lê Văn A.
Chủ tịch Hội Nông dân huyện Đắk Lấp, nguyên Phó phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đắk Lấp.
Nguyễn Ngọc Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhân Cơ, nguyên Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Đắk Rấp.
Phạm Văn Dũng, công chức địa chính xã Nhân Cơ, Lê Văn Ngà.
Nhân viên Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên nhân viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Phan Văn Thời, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ đối với các giai đoạn.
Giai đoạn 3, giai đoạn mở rộng, giai đoạn nâng cao mức nước lòng hồ số 4.
Giai đoạn trục chính từ quốc lộ 14 vào khu công nghiệp Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp.
Thực hiện không đúng với quy định của pháp luật.
Qua đó đã chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho các hộ dân không đúng quy định.
Với tổng số tiền là hơn 8,5 tỷ đồng.
Cập nhật về cơn bão số 7.
Vào sáng nay, bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Ninh.
Cách Hải Phòng khoảng 100 km, cách Nam Định khoảng 150 km, cách Thanh Hóa khoảng 260 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày hôm nay và ngày mai.
Ở phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Hiện nay trên vùng biển phía đông của Philippines có bão Kompasu di chuyển rất nhanh.
Dự báo là khoảng đêm 11 cho đến sáng ngày 12 tháng 10.
Cơn bão này có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản gửi các địa phương.
Phía Nam, các tỉnh trọng điểm có người dân di chuyển về để thông báo.
Trong 10 ngày tới, tình hình thời tiết là rất nguy hiểm, sẽ có mưa lớn ngập lụt.
Đặc biệt là quốc lộ 1 sẽ có đoạn ngập sâu, đề nghị người dân từ các tỉnh thành phía Nam.
Hạn chế về quê để tránh nguy hiểm.
Và để chủ động ứng phó với bão số 7, 8 tỉnh từ Quảng Ninh cho đến Nghệ An.
Đã cấm biển và khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Và đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai.
các tỉnh đã tổ chức trăng chống gia cố
Chẳng chống gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và sơ tán người dân đến nơi an toàn, đã kiểm đếm hướng dẫn đảm bảo an toàn.
Phương tiện trên 278.639 lao động từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về sản xuất nông nghiệp, đến ngày 10 tháng 10, các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Và ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã thu hoạch 443 trên 624.428 ha lúa.
Và hiện còn 54 hectare đã đến thời kỳ thu hoạch.
Về tình hình thiệt hại, theo ước tính ban đầu, Quảng Ninh.
Đã có một người thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi, đó là bà Hồ Thị Chín.
Ở xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên, 25 hectare hoa màu bị ngập úng.
Vào hồi 5 giờ ngày 9 tháng 10, một tàu trên 9 lao động của Thái Bình.
Bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 m làm một người thiệt mạng, đã cứu được 8 người còn lại.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã giả soát phương án sẵn sàng sơ tán dân.
Trong tình huống bão mạnh đổ bộ.
Đã giả soát các đối tượng trong diện F F1 để có phương án cách ly sơ tán riêng.
Cũng như có biện pháp y tế phù hợp để an toàn dịch bệnh.